Phòng. 3. Ông Bùi Thanh Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao. 4. Bà Phạm Thị Thanh Trà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ. 5. Ông Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp. 6. Ông Nguyễn Chí Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư. 7. Ông Hồ Đức Phước, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính. 8. Ông Nguyễn Hồng Diên, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ông Lê Minh Hoan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ông Nguyễn Văn Thể, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Nguyễn Thanh Nghị, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Ông Trần Hồng Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ông Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ông Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ông Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. 16.
Ông Huỳnh Thành Đạt, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ông Nguyễn Kim Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo. 18.
Ông Nguyễn Thanh Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Bốn thủ trưởng cơ quan ngang bộ gồm.
Ông Hầu A Lềnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc.
Bà Nguyễn Thị Hồng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ông Đoàn Hồng Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Thanh tra Chính phủ.
Ông Trần Văn Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Thưa quý vị, luật cư trú năm 2020 đã chính thức có hiệu lực. Đến nay, lực lượng công an cơ sở đã vận dụng.
Linh hoạt, sáng tạo và thực tiễn công tác, qua đó nâng cao hiệu lực hiệu quả, đổi mới phương thức quản lý cư trú.
Và tạo thuận lợi nhất cho người dân khi đến giải quyết các thủ tục hành chính liên quan đến cư trú.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hải Dương.
Chỉ sau vài phút, qua sự hướng dẫn của cán bộ tiếp dân, gia đình anh Trường đã hoàn tất thủ tục tách khẩu cho các thành viên trong gia đình.
Tới đây, anh Trường sẽ sử dụng hộ khẩu điện tử thay vì hộ khẩu giấy như trước.
Từ khi thực hiện cái luật cư trú mới thì tôi thấy là cảm thấy là các cái thủ tục hành chính nó rất là thuận tiện và nhanh gọn.
Chúng tôi là người dân thì tôi thấy là trước đây thì chúng tôi còn phải sang thành phố Hải Dương để làm các thủ tục.
Nhưng bây giờ tôi thấy là thuận lợi hơn rất nhiều.
Về trực tiếp với công an xã ở đây và ở đây thì cái việc như là tách hộ khẩu hay là nhập khẩu.
Thì rất.
Nhanh gọn thuận tiện.
Theo luật cư trú mới, công an xã là đơn vị trực tiếp giải quyết các thủ tục liên quan đến cư trú cho công dân.
Chính vì vậy, các điều kiện về cơ sở hạ tầng, đường truyền, trang thiết bị đã được công an xã bố trí ngay từ sớm.
Đặc biệt, công tác làm sạch dữ liệu quốc gia trên toàn địa bàn đã được lực lượng công an xã tại đây liên tục cập nhật.
Chỉnh sửa, bổ sung nhằm đảm bảo dữ liệu khi giải quyết thủ tục cư trú cho công dân được thuận lợi nhất.
Từ khi triển khai luật cư trú mới, thì lực lượng công an xã đã thu thập dữ liệu dân cư và làm sạch dữ liệu dân cư.
Và tuyên truyền cho bà con về các thủ tục hành chính mới theo quy định của luật cư trú.
Và đồng thời đến từng hộ dân tuyên truyền một cách sâu rộng và bà con đã nhận thức rõ về cái thủ tục hành chính.
Toàn bộ nhân dân đã rất là phấn khởi.
Do luật cư trú năm 2020 có nhiều quy định mới, vì vậy thời gian tới, lực lượng công an cơ sở cũng đã triển khai.
Nhiều kế hoạch tăng cường tuyên truyền, phổ biến nội dung luật đến từng gia đình, mỗi người dân.
Điều này giúp chính người dân khi đi làm các thủ tục hành chính liên quan đến cư trú được giảm thiểu.
Về thời gian đi lại cũng như giải quyết các giấy tờ khác.
Nên là cái hoàn thành việc dữ liệu dân cư.
Căn cứ là cơ sở để chúng ta thực hiện rất là thuận lợi, thực hiện cái luật căn cước công dân.
Thứ hai nữa là trong vấn đề thủ tục hành chính liên quan giấy tờ công dân thì cực kỳ là đơn giản.
Cái thứ ba nữa là công dân mà khi liên hệ các việc liên quan đến hộ khẩu thì rất là thuận lợi, cực kỳ là thuận lợi.
Và vấn đề thứ tư nữa là vì những cái thuận lợi và những cái đơn giản như vậy.
Thì tôi cho rằng là rất tiết kiệm về mặt kinh phí.
Kể cả từ tầm vĩ mô cho đến từng công dân.
Đối với luật cư trú năm 2021 thì là chúng tôi tập trung vào những điểm ưu việt mới của luật cư trú năm.
Là những cái nội dung mà đảm bảo cho cái việc mà công dân hạn chế cái việc phải đi lại.
giảm theo cái thủ tục hành chính trong luật cư trú năm hai nghìn hai mươi một
Ví dụ như là thực hiện dịch vụ công.
Hàng ngày chúng tôi đều chỉ đạo cán bộ chiến sĩ là kiểm tra yêu cầu của công dân.
Trên hệ thống dịch vụ công và trả lời kết quả cho công dân, đảm bảo công dân không phải đi lại.
Và cái thứ hai là liên quan đến việc thực hiện.
Việc chuyển khẩu này là không phải xin cái giấy chuyển đi của nơi cư trú cũ.
Những nội dung ví dụ chúng tôi tập trung vào những nội dung ưu việt của luật cư trú năm.
2020 để áp dụng và triển khai trên địa bàn.
Làm cho nhân dân hiểu và ủng hộ.
Hiện khi tới làm thủ tục hành chính ở cơ sở chỉ cần mã định danh cá nhân, căn cước công dân.
Người dân sẽ thực hiện được nhiều thủ tục hành chính.
Nhất là các yêu cầu thủ tục về thường trú, tạm trú.
Mà không cần.
Phải mang theo nhiều giấy tờ như trước đây.
Qua đó, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện luật cư trú năm 2020.